Gần 20% người lao động trong cả nước bị mất việc làm.
Riêng Hà Nội, hơn 1.000 doanh nghiệp bị ảnh hưởng trực tiếp.

Hai trường tư thục dừng hoạt động.
Gần 35.000 lao động bị mất việc làm, thiếu việc làm.
Trong thời điểm dịch diễn biến nhanh hơn dự đoán.
Việc thực thi các chính sách cho người lao động là điều vô cùng quan trọng.
Diễn biến dịch COVID-19 đã và đang ảnh hưởng trực tiếp đến người lao động Việt Nam.
Đến thời điểm này, các bộ ngành địa phương cũng đang có những giải pháp.
Trong việc tháo gỡ khó khăn, giúp doanh nghiệp hoạt động để có việc làm.
Đặc biệt là chỉ thị 11 của Thủ tướng Chính phủ trong việc gỡ khó khăn.
Cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm an sinh xã hội.
Để có thể hiểu rõ hơn những giải pháp đang được thực thi ra sao.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với cuộc trao đổi của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cùng với đại diện Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn bà đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi.
Vâng, thưa bà là hiện tại bây giờ thì người lao động Hà Nội đang bị ảnh hưởng.
Chịu ảnh hưởng khá lớn của dịch Covid.
Vậy thì theo bà đánh giá thì hiện tại bây giờ cái ngành nghề nào mà chúng ta.
mà người lao động đang bị ảnh hưởng nhiều nhất ạ
Theo như là cái ước tính sơ bộ của chúng tôi từ các cái báo cáo của các cái liên đoàn lao động tỉnh.
Thì có khoảng 15 đến 20% đoàn viên và người lao động trong cả nước.
Bị ảnh hưởng từ cái việc thiếu việc này, mất việc làm từ cái dịch Covid-19.
Nếu nói riêng ở Hà Nội thì cho đến ngày 19 tháng 3.
Thì đã có khoảng.
1.303 đơn vị và doanh nghiệp trên địa bàn bị ảnh hưởng trực tiếp bởi đại dịch.
Trong đó thì có khoảng 34.168 người lao động thì bị mất việc làm và thiếu việc làm.
Đối tượng mà bị ảnh hưởng nhiều nhất trong cái tác động của cái dịch bệnh này.
Đó là những giáo viên này, những người lao động hợp đồng.
Rồi tạp vụ, bảo vệ ở các cái trường tư thục mầm non.
Rồi các cái đối tượng người lao động làm việc ở các cái lĩnh vực như là du lịch.
Nhà hàng, khách sạn, các đối tượng người lao động.
Trong các cái ngành nông lâm thủy sản, vận tải, kho bãi.
Và cả những cái người lao động ở những cái doanh nghiệp ngành dệt may, da giày và điện tử.
Là những ngành mà ảnh hưởng rất là lớn đến cái việc làm trong cái thời điểm hiện nay.
Theo bà thì người lao động hiện tại bây giờ cần phải đảm bảo những cái chế độ chính sách nào?
Ngay lập tức để giúp họ có thể thoát khỏi được những cái khó khăn trong thời điểm hiện tại ạ?
Theo cái chỉ thị 11 của Thủ tướng Chính phủ là cần phải có những cái giải pháp rất là kịp thời.
Để cùng với cả doanh nghiệp tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Có cái việc sản xuất ổn định để tăng trưởng kinh tế cũng như là để đảm bảo việc làm của người lao động.
Tôi nghĩ rằng là cái điều đầu tiên chúng ta cũng cần quan tâm đấy là làm sao doanh nghiệp.
Vẫn tiếp tục là có việc làm để người lao động có cái việc làm ổn định.
Hiện nay công đoàn thì cũng đã chỉ đạo các cấp công đoàn là phối hợp với cả doanh nghiệp.
Để xây dựng các cái phương án về đảm bảo cái tiền lương trong cái thời gian ngừng việc.
Cũng như là trong cái quá trình mà sử dụng các cái nguồn quỹ.
Hỗ trợ tại doanh nghiệp để hỗ trợ cho người lao động gặp khó khăn trong cái quá trình mà bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Đối với những cái người lao động mà ví dụ như là bị cách ly do cái yêu cầu của cái cơ quan chức năng.
Trong cái thời gian mà bị nghi nhiễm Covid thì có thể là vẫn được hưởng tiền lương và cái thời gian nghỉ.
Cách ly 14 ngày thì sẽ tính vào cái thời gian nghỉ phép cho người lao động.
Còn đối với những cái đối tượng mà người lao động mà bị ngừng việc do là cái doanh nghiệp đấy thì đảm bảo an toàn.
Hoặc là để cái nguồn nguyên liệu nó thiếu thì.
Thực hiện theo đúng cái quy định của khoản 3 của điều 98 Bộ luật Lao động.
Tức là người sử dụng lao động và đại diện công đoàn thì thỏa thuận.
Để cái tiền lương mà trong cái thời gian ngừng việc do cái tình hình là thiên tai địch họa đó.
Thì là do hai bên thỏa thuận nhưng mà không được thấp lương hơn cái lương tối thiểu vùng.
Với người lao động mà ngừng việc do thiếu việc làm.
Công đoàn sẽ hướng dẫn người lao động là làm các cái thủ tục để hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Đối với những người lao động mà lại ở các cái đơn vị mà nó lại chưa được tham gia.
Bảo hiểm thất nghiệp. Thế thì tôi nghĩ rằng cũng rất cần phải có những cái nguồn hỗ trợ kinh phí.
Từ ngân sách nhà nước, từ các cái nguồn quỹ của doanh nghiệp.
Từ phía công đoàn để ủng hộ cho người lao động trong cái thời điểm khó khăn.
Ví dụ như có thể là ngân sách của địa phương hoặc là những cái nguồn ngân sách.
Chúng ta huy động để hỗ trợ cho những cái gia đình mà nghèo.
Thưa quý vị, các cơ quan ban ngành cũng đã có những đề xuất cụ thể.
để thực hiện chỉ thị số mười năm

Đầu tháng 3, tháo gỡ cho nền kinh tế.
Cũng như đồng thời tháo gỡ khó khăn cho người lao động trong thời điểm hiện nay.
Đặc biệt, những đề án, chính sách từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cục Việc làm trong thời điểm này mang ý nghĩa xã hội rất lớn.
Giúp cho người lao động vượt qua khó khăn.
Tuy nhiên, vấn đề chính là thời gian.
Trong thời điểm mà diễn biến dịch COVID-19 vẫn đang tiến triển nhanh chóng.
Thì việc thực thi các chính sách để các chính sách sớm đi vào cuộc sống là điều hết sức quan trọng.